Thời tiết đang bước vào cao điểm của mùa nắng nóng và rất nhiều người dân muốn mở các cửa sổ hay là cửa thông gió.
Để lấy khí trời giúp cho ngôi nhà của mình thoáng mát hơn.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những nguyên nhân tạo điều kiện cho kẻ gian thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Những vụ việc vừa được công an thành phố Đà Nẵng phát hiện làm rõ trong thời gian vừa qua cho thấy.
Vẫn còn sự chủ quan của một bộ phận người dân trong tự phòng và bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Phan Minh Hậu, 26 tuổi, chú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có công việc làm ổn định nhưng muốn có tiền để tiêu xài nên Hậu nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 3 năm 2023 cho đến nay, Hậu khai nhận đã thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Cũng như toàn địa bàn thành phố, đem bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết, Hậu từng chấp hành án về hành vi nói trên, vừa mãn hạn tù lại tiếp tục tái phạm.
Lợi dụng giờ khuya, lúc người dân đang ngủ, đột nhập vào nhà bằng cửa sau, lấy tục quýt bẻ khóa và vô phòng khách phòng ngủ, lấy điện thoại, laptop, vàng, những đồ có giá trị. Còn đây là nhóm đối tượng từ 15 đến 16 tuổi, gồm Lê Quốc.
chú quận Sơn Trà, Nguyễn Thành Đạt và Võ Văn Tùng cùng chú quận Thanh Khê.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ khi cùng rủ nhau đi đột nhập các xe ô tô không khóa cửa để trộm cắp tài sản của người dân.
Cả ba thống nhất để Huy đứng ngoài cảnh giới, còn Tùng và Đạt vào lấy tài sản.
Khuya ngày 23 tháng 4, trên đường Nguyễn Trung Ngạn, nhóm này đã đột nhập vào một ô tô.
Lấy được một dây chuyền vàng giá trị hơn 700 triệu đồng, chia nhau mua điện thoại đời mới.
Dây chuyền vàng để đeo và tiêu xài cá nhân, thậm chí cho tiền cả người thân, bạn bè. Bắt đầu từ Đà Nẵng là 12 giờ đi dọc các tuyến đường để mở cửa ô tô. Kêu nhà cần tiền gấp nên rủ nên mới giúp. Đây là những đối tượng là thường là vị thành niên bỏ nhà đi lang thang, sống với nhau là thành từng nhóm.
Và thực hiện hành vi trộm cắp để nuôi sống bản thân trong thời gian nắng nóng.
Nhưng với quyết tâm vào cuộc của lực lượng cảnh sát hình sự thì sau 5 ngày chúng tôi đã xác định đối tượng.
Và tiến hành bắt truy thu toàn bộ số tang vật.
Trên đây chỉ là một trong số những vụ án về trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thời gian qua.
Mà công an quận Cẩm Lệ và công an các đơn vị địa phương của Đà Nẵng phát hiện được.
Sự chủ quan và mất cảnh giác của người dân dẫn đến việc đột nhập, trộm cắp của kẻ gian.
Chúng tôi muốn khuyến cáo với người dân.
Thứ nhất là hạn chế việc là cung cấp thông tin thể hiện rằng việc mình không có ở nhà.
Ví dụ như trong các dịp lễ, ví dụ như là đi làm mà đối tượng nó biết được cái luật đi làm mà không có nhà chúng ta.
Thì nó sẽ đột nhập vào.
Thứ hai là việc là tăng cường gia cố cái cửa, đóng cửa, tăng cường cái gia cố cái khóa.
Ngoài ra có thể là trang bị nâng cấp thêm cái hệ thống camera.
Ninh để nhằm phòng ngừa cái tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Cẩn trọng và cảnh giác là vấn đề cốt lõi trước thủ đoạn của các loại tội phạm. Rồi, cụ này là cũng đột nhập từ phía sau vào.
Cụ thể hơn, đối với tội phạm trộm cắp, không tạo điều kiện, không chủ quan vẫn là vấn đề cốt lõi.
Để mỗi người dân tự phòng, tự bảo vệ lấy tài sản của mình trước thủ đoạn của các đối tượng.